Tại thành phố Thanh Hóa, Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp tổ chức.
Lễ meeting quốc gia hưởng ứng Ngày Quốc tế nước Thế giới năm 2000.
Diễn văn tại lễ meeting nhấn mạnh tầm quan trọng của nước, hiện trạng thiếu nước ngọt nghiêm trọng ở các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Cùng quan điểm của chính phủ là không để người dân bị đói, thiếu nước sinh hoạt do hạn hán.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi phù hợp, tăng cường quản lý, hợp tác quốc tế với các nước thượng nguồn sông Mekong.
Để giải quyết hài hòa về vấn đề dòng chảy trên lưu vực.
Hưởng ứng Ngày nước Thế giới năm nay có chủ đề Nước và Việc làm.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đề nghị các cấp, các ngành cùng nhau cam kết có nhiều việc làm thiết thực.
Bảo đảm an ninh nguồn nước và phát triển bền vững, đẩy mạnh điều tra, quy hoạch, bảo vệ tài nguyên nước.
Ưu đãi khuyến khích các hoạt động phát triển khoa học và công nghệ, thúc đẩy sử dụng nước tiết kiệm, hiệu quả.
Giải quyết các vấn đề về khai thác, sử dụng bền vững nguồn nước sông Hồng và sông Mekong với các quốc gia thượng nguồn.
Thực hiện các kiến nghị, đề xuất giải pháp nghiên cứu, đánh giá tác động tích lũy của hệ thống thủy điện trên dòng chính sông Mekong.
Đẩy mạnh cảnh báo, dự báo diễn biến lượng mưa, tài nguyên nước và xâm nhập mặn.
Phục vụ công tác điều tiết nguồn nước, bảo đảm sinh hoạt, sản xuất của nhân dân, nhất là khu vực miền Trung Tây Nguyên và vùng đồng bằng sông Cửu Long.